Các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận trời có nắng sớm, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Đối với Nam Bộ và Tây Nguyên, hôm nay được coi là ngày đánh dấu kết thúc mùa mưa ở hai khu vực.
Điều này cũng được thể hiện khá rõ bằng thời tiết cụ thể tại Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay đều có nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Nam Bộ sẽ duy trì trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ sẽ ở ngưỡng từ 29 đến 31 độ.
Trên biển ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m khiến cho biển động mạnh.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc cường độ trung bình ở mức cấp 4 đến cấp 5, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km và biển lặng.
Sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.